hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sinh năm 1958, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng. Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đất đai, mua nhà thuộc sở hữu nhà nước, tạo dư luận bức xúc, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng cho ngân sách nhà nước. Hậu quả, số tiền nhà nước bị thiệt hại tại 22 nhà, đất công sản là trên 2.400 tỷ đồng, tại 7 dự án khác là trên 19.600 tỷ đồng. Tổng số tiền nhà nước bị thiệt hại là hơn 22.000 tỷ đồng. Riêng dự án 29 ha khu đô thị quốc tế Đa Phước, số tiền nhà nước đã thiệt hại là trên 11.200 tỷ đồng. Ngoài 4 bất động sản trị giá trên 874 tỷ đồng đã được tòa án tuyên thu hồi tài sản cho nhà nước tại bản án hình sự phúc thẩm ngày 13 tháng 6 năm 2019.
Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, thì toàn bộ 42 tài sản là bất động sản liên quan đến hành vi phạm tội hoặc sở hữu của Phan Văn Anh Vũ.
Cũng đã được kê biên trong vụ án này và hai dự án gồm 29 ha và dự án Phú Gia Compound.
Đã chuyển dịch trái pháp luật với tổng giá trị trên 15.
700 tỷ đồng, cần phải thu hồi để bảo vệ tài sản nhà nước.
Theo kế hoạch, phiên tòa xét xử vụ án này.
Diễn ra trong 2 tuần, từ ngày 2 tháng 1 năm 2020 đến ngày 15 tháng 1 năm 2020.
Bao gồm cả thứ bảy và chủ nhật.
Một đoạn clip dài hơn một phút được đăng tải trên mạng xã hội vào ngày hôm qua.
Đã thu hút sự chú ý của dư luận, ghi lại cảnh một nhóm thanh niên mang theo rượu, bình xịt hơi cay.
Tấn công một người đàn ông mặc áo trắng.
Người đàn ông này một mình cầm hung khí chống trả nhưng bị nhóm này dồn ép vào trong nhà.
Đoạn clip được cho là ghi lại tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Thông tin ban đầu, clip được ghi vào ngày 19 tháng 11 tại một nhà nghỉ ở xã Phước Tân.
Huyện Xuyên Mộc của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo đó, người đàn ông mặc áo trắng 39 tuổi hiện đang điều trị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để nối lại gân tay chân.
Được biết nạn nhân bị một nhóm không quen biết đến chém nứt sọ, đứt gân tay chân cùng nhiều vết thương khác.
Trước đó nạn nhân có mâu thuẫn với một người phụ nữ tên Hường ở chợ Bà Tô, thị trấn Phước Bửu, huyện Xuyên Mộc.
Từ clip trên mạng xã hội, cơ quan điều tra tiến hành xác minh vụ việc. Công an huyện Xuyên Mộc cũng phối hợp với xã Phước Tân điều.
Tra, bước đầu xác định được một số đối tượng có liên quan. Một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền với 18 đối tượng đang tham gia đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang bất ngờ và bắt quả tang tại một bãi đất trống ở Phước Tiến, xã Đông Thạnh, huyện Châu Thành. Vật chứng tạm giữ tại hiện trường gồm 8 con gà trống đá, 14 bộ cựa sắt,
Đến việc đá gà. Kiểm tra trên người các đối tượng và khu vực xung quanh, lực lượng làm nhiệm vụ còn tạm giữ trên 90 triệu đồng tiền mặt.
Trên 10 điện thoại di động và 15 xe mô tô các loại.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Những ngày qua, thông tin về việc bắt cóc trẻ em xảy ra ở huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội đã gây ra tâm lý hoang mang, lo lắng trong nhân dân.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác định thông tin trên là không đúng sự thật.
Bà Thái Thị Bông sinh năm 1956, trú xã Phước An, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Người đầu tiên đăng lên Facebook cá nhân nội dung.
Vụ bắt cóc trẻ em đang tràn về Phước An, Tuy Phước, bà con cẩn thận vào khuya 1 tháng 12.
Ngay lập tức thông tin này được nhiều người theo dõi, bình luận, chia sẻ, thêm thắt nội dung.
Thậm chí bổ sung thêm thông tin đã có đến 3 trẻ bị bắt cóc.
Đầu tiên là cô nghe cái con mới đứng đây.
Nó nói là cháu nó là.
Bị coi như là vô nó pha sữa.
Là lên là thấy không có, nó chạy ra là coi như ẻm điên khúc.
Thông tin bắt cóc trẻ em lan tràn trên mạng xã hội.
Xuất phát từ câu chuyện của chị Lê Thị Hồng Diễm, sinh năm 1985.
Ở thôn Đại Hội, xã Phước An, huyện Tuy Phước.
Theo trình bày của chị Diễm, vào trưa ngày 30 tháng 11.
Chị để con trai 13 tháng tuổi ngồi một mình ở phòng phía trước nhà.
Rồi ra phía sau pha sữa.
Một lúc sau quay ra thì không thấy con đâu.
Thì ngã trực là thái bẻ ảm đi.
Mấy bé em đi nhanh lắm.
Xong là chạy theo ảm lại.
Nói bà con tôi đi đâu ạ?
Nói đã tới như quán.
Bạn mua bánh thì nó thì thấy có ai.
Giữ nó hết tội nó.
Cái nói quải mất mới cho con tôi mất mới.
Ảm rau một bánh một trái.
Bạn cách bia tôi nhỏ hơn.
Bà nói bà đâu có bắt cóc đâu.
Theo công an xã Phước An, huyện Tuy Phước.
Ngoài câu chuyện chị Diễm kể.
Không có thêm một nhân chứng nào khác.
Đồng thời qua nắm tình hình trên địa bàn xã Phước An.
Không có trường hợp nào báo cáo về việc có con em bị bắt cóc.
Một em bé chứ đâu phải như con gà con vịt gì.
Bà con mình là cái địa phương của mình là dân đông.
Nhà cửa thì ở san sát với nhau.
Ví dụ như mà bà con mình mà tối đó mà mất con gà.
Thì sáng ra là cả xóm đã biết rồi.
Huống hồ chi mà người ta bắt cóc trẻ con mình.
Mà hỏi cái gì?
Nếu mà đã xảy ra trên địa bàn xã.
Người dân sẽ thông báo đến chính quyền địa phương.
Đặc biệt là chỗ công an xã biết trước.
Sau đó là công an huyện sẽ.
Từ thông tin công an xã sẽ đến nắm tình hình.
Và sẽ biết được thông tin đó chính xác hay là không chính xác.
Tính tới thời điểm hiện tại.
Thì cái thông tin về vụ việc bắt cóc trẻ em.
Xảy ra trên địa bàn xã Phước An là hoàn toàn không có.
Như vậy, trên thực tế.
Không có trường hợp nào trẻ em đã bị bắt cóc hoặc mất tích.
Tuy nhiên, câu chuyện của chị.
Lê Thị Hồng Diễm kể về việc con mình bị người lạ mặt tiếp cận.
Rồi bế ra ngoài đường.
Dù hậu quả không xảy ra.
Song công an huyện Tuy Phước vẫn chủ động tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Để xác minh làm rõ.
Đồng thời khuyến cáo mọi người cần tiếp tục nêu cao ý thức cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa tội phạm nói chung.
Tội phạm bắt cóc trẻ em nói riêng.
Khi nghi vấn điều gì.
Cần thông tin kịp thời đến chính quyền, cơ quan công an.
Để có biện pháp điều tra làm rõ, bắt giữ đối tượng.
Không thêu dệt, đưa thông tin sai lệch.
Nhằm gây hoang mang, bất ổn trong người dân. Chiều tối ngày hôm qua tại khu vực xã Tân Liễu, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang đã xảy ra.

Hiện các lực lượng vẫn tiếp tục tham gia chữa cháy và ngăn cháy lây lan.
Thiệt hại chưa có thể thống kê được.
Bộ Giáo dục Đào tạo lại phát đi công văn nhắc nhở.
Về việc yêu cầu các địa phương báo cáo kết quả triển khai tăng cường giải pháp.
Đảm bảo an toàn học sinh khi sử dụng dịch vụ đưa đón bằng xe ô tô.
Sau vụ học sinh ở Đồng Nai vừa bị văng ra khỏi xe.
Trước đó, ngày 16 tháng 8, Bộ Giáo dục Đào tạo đã ban hành công văn.
Yêu cầu giám đốc các sở giáo dục đào tạo chỉ đạo các cơ sở giáo dục phổ thông trên địa bàn.
Tăng cường các giải pháp đảm bảo an toàn học sinh khi sử dụng dịch vụ đưa đón bằng xe ô tô.
Tuy nhiên, đến nay Bộ mới nhận được 8 báo cáo của các sở giáo dục đào tạo.
Ninh Bình, Quảng Nam, Bến Tre, Bắc Giang, Cao Bằng, Gia Lai, Khánh Hòa và Thanh Hóa.
Về kết quả triển khai việc rà soát thống kê tình hình đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Trong khi đó, những địa phương như Hà Nội và Bắc Ninh.
Nơi xảy ra các vụ việc bỏ quên học sinh đều chưa có báo cáo theo yêu cầu của Bộ.
Thưa quý vị và các bạn, tranh treo tường trang trí là một xu hướng khá được mọi người ưa thích.
Trong mấy năm trở lại đây, những bức tranh nghệ thuật là cách tuyệt vời để lấp đầy.
Một bức tường trống lớn ở nhà tạo điểm nhấn cho ngôi nhà, giúp cho ngôi nhà.
Trở nên ấm cúng và xinh đẹp hơn.
Bên cạnh đó thì những bức tranh treo trong nhà thì cũng sẽ phản ánh tính cách này.
Gu thẩm mỹ của chủ nhân căn nhà. Và dưới đây sẽ là một số thông tin.
Sẽ cho quý vị thấy sự đa dạng của tranh treo tường hiện nay.
Trên thị trường hiện nay, mẫu mã và giá cả các loại tranh treo tường rất đa dạng.
Để bạn thoải mái lựa chọn. Chúng có khá nhiều kích cỡ như nhỏ, trung, lớn.
Được đặt tùy theo nhu cầu khách hàng. Thị trường tranh hiện nay có hai loại chính là.
Tranh chụp và tranh vẽ thường là vẽ máy với màu sắc và chủ đề phong phú.
Tranh treo tường được làm từ các chất liệu thiên nhiên như vỏ cây tràm, vỏ bắp.
Cỏ khô, hoa khô. Mỗi bức là một tác phẩm nghệ thuật được làm tỉ mỉ với những hình dáng.
Họa tiết khác nhau, có thể là một bức tranh tĩnh vật, phong cảnh, hay cũng có thể.
Theo phong cách hơi trừu tượng, tranh trên chất liệu giấy nhưng thường không sử dụng khung.
Nên bạn có thể gắn thẳng vào tường hoặc để trên các kệ. Vì không mắc cố định vào tường.
Nên dễ dàng thay đổi thường xuyên cho gian phòng mới mẻ.
Hiện nay tranh canvas đang dần trở thành xu hướng trang trí không gian hiện đại được nhiều người hưởng ứng.
Nhiều ưu điểm vượt trội của dòng tranh canvas đã chiều lòng được những vị khách hàng khó tính nhất.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng tìm hiểu dòng tranh xu hướng trang trí không gian hiện đại mới như thế này.
Là dòng tranh sử dụng các chất liệu vải bố, vải canvas hay vải bạt được in bằng mực dầu.
Cho hình ảnh sắc nét, đẹp. Dòng tranh canvas có nhiều chủ đề khác nhau, có thể tái hiện những tác phẩm tranh nổi tiếng.
Dòng tranh này vừa mang nét hiện đại, mạnh mẽ, cá tính, lại vừa có nét mộc mạc, bình dị.
Nhiều chủ đề nên tùy theo phong cách trang trí, đặc điểm không gian nội thất và sở thích từng gia chủ để lựa tranh.
Đặc biệt với các không gian nhà phố bí bách ngột ngạt thì một bức tranh canvas thiên nhiên trang trí.
Sẽ làm dịu đi sự khó chịu, mang lại luồng gió tự nhiên, nhẹ nhàng.
Để cho bạn thấy không gian mình sống trở nên rộng và thoáng đãng hơn rất nhiều.
Thưa quý vị và các bạn, tranh canvas treo tường trang trí là sản phẩm ra đời sau.
Chính vì thế mà nó đã được lựa chọn, chắt lọc và kết hợp các ưu điểm của nhiều dòng tranh đi trước.
Như là tranh đính đá, tranh sơn dầu, tranh thêu chữ thập.
Với đa dạng các mẫu mã trên thị trường hiện nay thì thật khó để bạn tìm ra một mẫu tranh phù hợp.
Tư vấn sau đây thì sẽ giải đáp cho các bạn những ưu điểm chính.
Và những lý do mà khách hàng yêu thích dòng tranh canvas.
Đây có thể sẽ là gợi ý dành cho những ai muốn trang trí cho ngôi nhà của mình.
Mà vẫn còn phân vân giữa các dòng tranh đa dạng như hiện nay. Thứ nhất là nó bắt kịp xu hướng hiện đại, nó phù hợp cho các cái nhà, ví dụ như là nhà chung cư, hoặc là có thể phù hợp với cả các cái đối tượng, ví dụ như là nhà.
Thổ cư nó có nhiều cái phong cách, ví dụ như là phong cách Scandinavia phù hợp với cả các cái dòng nội thất hiện đại, hoặc là phong cách tropical, hoặc là có thể mình treo theo phong cách tân cổ điển, hoặc là mình treo theo cái.
Ví dụ như là gần Tết thì lại người ta lại có xu hướng như là theo cái vàng kim, ánh kim.
Cái vải canvas này tức là cái vải mà vải toan.
Người ta có thể người ta vẽ sơn dầu ở trên, thì bên mình là dùng công nghệ in để mình in lên cái chất vải này đây.
Như chất vải này thì sờ vào bề mặt nó sần sần và nó rất là sâu hình.
Cái in thì là nó là cái mực nhập khẩu.
Thì nó sẽ rất là bền.
Cái độ bền của nó còn hơn tranh sơn dầu, mình có thể khẳng định là mình có thể lau rửa trực tiếp được trên cái chất liệu này.
Mình có một cái lời khuyên cho khách hàng là như thế này.
Ví dụ như cái dòng tranh này thì ưu điểm của nó là gì?
Thứ nhất nó là dễ treo lắp và dễ vệ sinh.
Và rất bền.
Với cái giá thành của nó rất là rẻ so với cả mặt bằng chung các cái tranh truyền thống là giá thành của nó rất là rẻ.
Thì mình có thể mình thay đổi theo, ví dụ như là mình có thể treo 2-3 năm mình có thể thay đổi.
So sánh dòng tranh này với cả dòng tranh có khung kính chẳng hạn.
Cái đấy, cái khung kính rất là nguy hiểm.
Ví dụ như mình treo phòng trẻ con, treo đầu giường hạn.
Nếu mà chẳng may mà nó rơi thì cái khung kính nó rất nguy hiểm cho trẻ con như dòng tranh này.
Thì nó rất là nhẹ.
Thì khách hàng lưu ý là khi mà mình treo phòng trẻ con đối với cái dòng tranh này thì đặc biệt là mình an tâm là nó rất là an toàn.